Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đang tạm giữ hình sự đối tượng Bình, tức Hai Bình.
Chưa rõ nhân thân lai lịch về hành vi giết người và Phạm Lê Minh Trí, chú thành phố Long Xuyên về hành vi cướp tài sản.
Trước đó khuya ngày 1 tháng 5 tại công viên 8 tháng 3 thuộc phường Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Đã xảy ra vụ án giết người, nạn nhân là Phạm Văn Nhật sống lang thang.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, vào ngày 2 tháng 5, lực lượng công an đã xác định hai đối tượng liên quan.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận vào khuya ngày 1 tháng 5, Nhật và Trí đã cướp tiền của Bình.
Bình đã dùng dao đâm Nhật tử vong sau đó.
Qua một ngày xét xử sơ thẩm vụ án hình sự, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt 6 bị cáo tổng cộng 44 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng, do chưa thanh toán tiền điện nên bị cắt, vào chiều ngày 28 tháng 6 năm 2022.
Nguyễn Thanh Nam cùng vợ là Trần Thanh Mộng tìm gặp thợ điện tại nhà của Mai.
Văn Giàu và xảy ra mâu thuẫn. Sau đó bốn người nhà của Nam và Mộng cùng mang theo hung khí, hậu quả khiến ba người bị thương tích.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thanh Nam và Trần Quốc Đại mỗi người 9 năm tù.
Ba bị cáo Trần Thanh Mộng, Trần Văn Có, Lê Văn Khỏe, mỗi người 7 năm tù và Lê Văn Toàn 5 năm tù về tội giết người.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử bị cáo Lê Văn Công, quê huyện Vĩnh Bảo, Hải Phòng.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Công là nhà thầu xây dựng trên địa bàn Đà Nẵng, thực hiện các công trình đợt dịch COVID-19 bị thua lỗ.
Công đã nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nhận thấy các nhà thầu có nhu cầu lớn về sử dụng máy đo đạc điện tử, Công đã vờ thuê máy rồi bán cho người khác.
Hoặc rủ góp vốn đầu tư máy móc.
Từ tháng 12 năm 2022 đến tháng 4 năm 2023, Công đã nhiều lần lừa đảo 6 người chiếm đoạt hơn 600 triệu đồng.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Lê Văn Công 13 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định vừa tạm giữ hình sự nhóm đối tượng cùng chú thành phố Quy Nhơn và tỉnh Đắk Lắk.
Để điều tra làm rõ về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Đột xuất kiểm tra hành chính một nhà trọ thuộc phường Gành Ráng, thành phố Quy Nhơn.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an tp Quy Nhơn phát hiện bắt quả tang 4 đối tượng.
Đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Quá trình kiểm tra, một đối tượng đã tự nguyện giao nộp hai gói ma túy đá.
Các đối tượng khai nhận nghiện ma túy nên đã rủ nhau mua về phòng trọ để tổ chức sử dụng.
Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh vừa triệt phá khởi tố hai đối tượng tham gia đường dây vận chuyển pháo nổ.
Thu giữ hơn 600 kg pháo các loại.
Vào ngày 28 tháng 4, Công an quận Bình Tân đã tiến hành kiểm tra bắt quả tang hành vi vận chuyển hàng cấm của Nguyễn Thanh Liêm.
Chú huyện Hóc Môn. Khám xét nơi ở và một số địa điểm liên quan, Công an quận Bình Tân đã thu giữ gần 630 kg pháo nổ và nhiều tài liệu.
Mở rộng điều tra, công an quận Bình Tân tạm giữ đối tượng Trần Văn Nhơn, chú tỉnh Vĩnh Long về hành vi vận chuyển pháo nổ.
Hiện công an quận Bình Tân đang tiếp tục khẩn trương truy xét mở rộng để xử lý các đối tượng có liên quan.
Nhân kỷ niệm 70 năm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ, Công an thành phố Hải Phòng đã tổ chức thăm, tặng quà.
Tri ân chiến sĩ thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến, gia đình thân nhân liệt sĩ trực tiếp tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ.
Đoàn công tác công an thành phố Hải Phòng đã ân cần thăm hỏi sức khỏe, tặng quà và bày tỏ lòng tri ân.
Sự biết ơn sâu sắc đối với những công lao to lớn của các chiến sĩ.
Điện Biên, dân công hỏa tuyến, thanh niên xung phong, những người trực tiếp tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ.
Đồng thời mong muốn các đồng chí tiếp tục phát huy truyền thống, tích cực tham gia các phong trào thi đua yêu nước.
Phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh, góp phần xây dựng quê hương đất nước ngày càng văn minh giàu đẹp.
Tây Bắc là nơi sinh sống của hơn 30 dân tộc anh em.
Trong chiến dịch Điện Biên Phủ, quân và dân Tây Bắc đã có những đóng góp quan trọng.
Sau này khi tổng kết về chiến thắng của quân đội ta tại Điện Biên Phủ.
Các tướng lĩnh và các nhà nghiên cứu của hai bên đều thống nhất.
Một nguyên nhân chính làm nên chiến thắng của quân đội nhân dân Việt Nam tại trận đánh này.
Là đã huy động được rất lớn nguồn sức người để đảm bảo hậu cần cho chiến dịch.
Một việc mà Pháp cho rằng không thể giải quyết được.
Vâng, và để có cái nhìn rõ hơn về vai trò của Tây Bắc khi vừa là hậu phương, vừa là tiền tuyến.
Chúng tôi sẽ có cuộc phỏng vấn với Đại tá Phó Giáo sư Tiến sĩ.
Trần Ngọc Long, nguyên Phó Viện trưởng Viện Lịch sử Quân sự Việt Nam.
Đồng bào Tây Bắc đã tích cực chủ động cùng cả nước chi viện cho chiến dịch Điện Biên Phủ.
Cụ thể, tính chung toàn chiến dịch, nhân dân Tây Bắc đã tiếp tế cho bộ đội.
Trên 7.300 tấn gạo, chiếm 47% lượng gạo sử dụng ngay tại mặt trận.
Gần 400 tấn thịt và 800 tấn rau tươi.
Nhiều bà con tại các bản còn trực tiếp mang lương thực, thực phẩm đến ủng.
Hộ các đơn vị.
Nhân dân Tây Bắc còn huy động gần 32.000 dân công.
Với hàng triệu ngày công, 914 ngựa thồ phục vụ chiến dịch.
Kết quả đó khẳng định vai trò to lớn của hậu phương, hậu cần tại chỗ.
Khẳng định tinh thần yêu nước nồng nàn của đồng bào các dân tộc Tây Bắc.
Lời đầu tiên xin được cảm ơn Đại tá Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Ngọc Long.
Đã nhận lời tham gia chương trình của truyền hình Công an Nhân dân.
Trong chiến dịch Điện Biên Phủ thì ông đánh giá như thế nào?
Về vai trò đóng góp của bà con dân tộc đồng bào Tây Bắc.
Nơi được xem vừa là hậu phương vừa là tiền tuyến của chiến dịch ạ.
Phải nói rằng chiến dịch Điện Biên Phủ như trên tôi đã phân tích, nó diễn ra trên một cái địa bàn chiến lược quan trọng nhưng ở một cái địa bàn cực kỳ khó khăn, xa xôi hẻo lánh, có thể đóng góp về cái mặt lương thực, thực phẩm cho bộ đội, cho các lực lượng tham gia chiến dịch. Phần thứ hai nữa là chính là họ tham gia vào cái việc xây dựng cái hệ thống đường xá giao thông chằng chịt ở lách qua các cái hẻm núi, lách qua các cái khu rừng rậm, lách qua các cái sông suối. Và họ sẵn sàng như vậy phá dỡ nhà để làm cầu phao để cho xe thồ, đưa xe thồ chúng ta vượt qua các cái sông suối. Rồi họ sẵn sàng như vậy là đón bộ đội về nhà ở, sẵn sàng đón thương binh về nhà chăm sóc, rồi sẵn sàng như.
Vậy là nhường nhà cho dân công hỏa tuyến, cho thanh niên xung phong ở các cái trọng điểm. Rồi họ tham gia cả cái công tác phòng gian bảo mật cho mặt trận, cái công tác giữ gìn đảm bảo an ninh trật tự ở trên cái địa bàn diễn ra chiến dịch.
Chiến dịch. Rồi họ tham gia cái lực lượng dân công hỏa tuyến, tham gia lực lượng.
Thanh niên xung phong tham gia bộ đội, tham gia vào các cái đơn vị bộ đội.
Bởi vì hơn ai hết, bà con các dân tộc ở các cái địa bàn Tây Bắc là những cái người mà am hiểu địa hình.
Cho nên người ta sẽ có rất nhiều cái điều thuận lợi.
Cho nên phải nói là nói đến những cái nhân tố làm nên chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Không thể không nhắc tới sự đóng góp to lớn.
Của đồng bào các dân tộc Tây Bắc.
Bảy mươi năm chiến thắng Điện Biên Phủ đã trôi qua thì ông cảm nhận như thế nào?
Về sự đổi thay tại Điện Biên cũng như là các tỉnh Tây Bắc ạ?
Hồi cách đây 70 năm thì chỉ có hai tuyến đường độc đạo đi lên với Điện Biên.
Đó là tuyến đường 41 và tuyến đường 13.
Nhưng ngày nay rõ ràng chúng ta biết rõ ràng tuyến đường 11 bây giờ là một cái quốc lộ 6.
Thênh thang rộng mở.
Mà theo chúng tôi được biết, trong tương lai sẽ có đường cao tốc từ Sơn La lên Điện Biên.
Lên làm cái cầu nối. Điện Biên được xem như một cái trung tâm của cả cái vùng Tây Bắc.
Sân bay, không những sân bay trước đây máy bay bé hạ cánh, bây giờ là sân bay.
Để đón có thể những cái máy bay lớn hơn, hiện đại hơn.
Và cái dòng người đổ về du lịch Điện Biên để cho Điện Biên đổ về Điện Biên.
Rất là nhiều, không chỉ trong dịp này mà gần như rải đều trong hàng năm.
Tôi cho đó là một cái điều đáng mừng để cho Điện Biên cất cánh.
Điện Biên có thể kết hợp phát triển được cả về mặt kinh tế du lịch.
Rồi là có thể phát triển với lại cái kinh tế nông nghiệp.
Cũng là một cái điểm sáng của Điện Biên nói riêng, của cái vùng Tây Bắc nói chung.
Đó là cái hướng đi mà tôi cho rằng như vậy là Điện Biên có đủ điều kiện để phát triển.
Và Điện Biên đã và đang hồi sinh từng ngày.
Và tôi cho rằng cái tinh thần Điện Biên Phủ nó đã được tiếp lửa cho mỗi một người dân.
Không chỉ của Điện Biên mà của đồng bào các dân tộc ở Tây Bắc.
Để mà mong sớm một ngày, càng sớm càng tốt, biến Điện Biên Phủ từ một cái chiến trường nóng bỏng.
Trở thành một cái vùng kinh tế phát triển trù phú về mọi mặt.
Và đặc biệt.
Về quốc phòng an ninh được bảo đảm.
Hiện nay Đảng và Nhà nước ta có rất nhiều chính sách hỗ trợ cho bà con đồng bào Tây Bắc.
Vậy thì ông đánh giá như thế nào về ý nghĩa của những chính sách này ạ?
Tôi cho rằng một trong những cái chính sách mà đối với đồng bào vùng khó khăn.
Đặc biệt là đồng bào vùng sâu, vùng xa, vùng căn cứ địa cách mạng.
Đó là hỗ trợ để làm nhà cho bà con, giải quyết cái nhà tranh vách đất cho bà con.
Tôi cho đó là một cái chủ trương rất là đúng đắn.
Để mà thực hiện cái đạo lý, cái gọi là uống nước nhớ nguồn.
Đối với lại các cái thế hệ cha ông ta đi trước.
Đã từng làm lên những cái chiến thắng lịch sử gắn với lại tên tuổi Điện Biên Phủ.
Gắn với lại cái tên tuổi của cái địa bàn chiến lược Tây Bắc.
Thì tôi cho đó là những cái chủ trương mà nên tiếp tục thực hiện.
Và nên được các địa phương tận dụng tối đa để mà phát triển.
Tuy nhiên, chủ trương gì thì chủ trương.
Mọi sự chi viện, mọi sự hỗ trợ của Trung ương.
Chỉ là một cái mức độ.
Còn điều quan trọng nhất vẫn là cái nội lực.
Nội lực của cả tỉnh Điện Biên.
nội lực của tất cả các địa phương
Các địa phương ở trên địa bàn Tây Bắc.
Của lãnh đạo các tỉnh ở địa bàn Tây Bắc.
Nội lực của từng cộng đồng dân cư, dân tộc.
Nội lực của từng hộ gia đình.
Tạo nên một cái sức mạnh tổng hợp.
Để cho từng địa phương cất cánh.
Để mà mỗi một địa phương cất cánh.
Có nghĩa là từng gia đình.
Cũng đã có cái sự như vậy là thay đổi.
Phát triển đáng kể trong từng gia đình.
Mang lại cái ấm no hạnh phúc cho từng gia đình.
Xin được cảm ơn những chia sẻ vừa rồi.
Của Đại tá Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Ngọc Long.
Trong chương trình ngày hôm nay.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương.
Vừa khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Thái Huỳnh Ngân, giám đốc xí nghiệp.
Công trình công cộng thành phố Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ.
Cùng với ông Ngân.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Bình Dương cũng đã khởi tố.
Bà Nguyễn Lệ Hằng, trưởng phòng kế hoạch.
Kỹ thuật của xí nghiệp này nhưng cho tại ngoại.
Theo thông tin ban đầu, trong thời gian.
Làm giám đốc xí nghiệp công trình công cộng.
Thành phố Tân Uyên, ông Ngân đã gây thiệt hại.
Cho nhà nước khoảng 2,5 tỷ đồng.
Liên quan đến hợp đồng vận chuyển rác thải.
Bà Hằng biết chuyện này nhưng không tố giác.
Mà nhận tiền bồi dưỡng để cùng giúp sức.
Cho ông Ngân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang.
Đã khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam.
Lâm Văn Sen, chú tại huyện Đông Hải.
Tỉnh Bạc Liêu về tội tham ô tài sản.
Theo kết quả điều tra vào cuối tháng 3.
Năm 2019, công ty cổ phần dịch vụ.
Giao hàng nhanh tại thành phố Phú Quốc.
Có ký hợp đồng dịch vụ với Lâm Văn Sen.
Với công việc là nhận hàng vận chuyển.
Từ các kho và thu tiền.
Từ nhân viên giao nhận.
Đến ngày 4 tháng 2 năm 2023.
Lâm Văn Sen sau khi thu tiền hàng.
Với số tiền trên 600 triệu đồng.
Bằng hình thức chuyển vào tài khoản.
Của Sen và tiền mặt. Sen đã.
Chiếm đoạt số tiền trên.
Mới đây, Công an thành phố Biên Hòa.
Tỉnh Đồng Nai đã triệt phá nhóm.
Chuyên trộm cắp tài sản liên tỉnh.
Bắt hai đối tượng là Nguyễn Hoàng Sơn.
Nam 29 tuổi, quê tỉnh Gia Rai.
Và Phạm Minh Tiến, 32 tuổi.
Ngụ ở tỉnh Đồng Nai.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Và sau đây sẽ là ghi nhận của nhóm phóng viên.
Antv tại Đồng Nai.
Từ đầu năm 2024.
đến tháng năm năm hai nghìn hai mươi bốn
Trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Tỉnh Đồng Nai và các vùng lân cận.
Liên tiếp xảy ra các vụ trộm cắp tài sản.
Với thủ đoạn hết sức tinh vi.
Sau thời gian đồng bộ áp dụng.
Các biện pháp nghiệp vụ, ngày 3 tháng 5.
Công an phường Tân Hiệp phối hợp.
Với đội cảnh sát hình sự, công an thành phố Biên Hòa.
Bắt Nam và Tiến.
Khi đang mang chiếc xe trộm được.
Đi bán tại khu vực gần cầu Săn Máu.
Phường Tân Hiệp. Khám xét nơi ở trọ.
Của Tiến và Nam, cơ quan công an.
Thu giữ một túi xách, bóp.
Ví, giấy cầm đồ.
Và nhiều giấy tờ liên quan tới các vụ trộm cắp.
Tài sản. Tại cơ quan công an.
Các đối tượng khai nhận.
Khi trộm cắp.
Thì anh Tiến là người cảnh giới.
Tôi là người.
Vào trực tiếp dắt xe.
Hai chúng tôi đẩy.
Nhau đi lên thành phố Hồ Chí Minh.
Để tiêu thụ.
Em mới đang đi qua tiệm.
Tiệm bán Ấn Độ đấy.
Mấy chiếc xe thì không có bảo vệ.
Coi. Thì em mới dừng lại.
Gần gần đấy Nam.
Đi vào dắt chiếc xe lít màu đỏ.
Thì em mới đẩy ra.
Em đẩy thì xuống thì tìm tiệm sửa khóa.
Làm xong bắt đầu mang xuống Sài Gòn.
Còn thì em thì lấy.
Cốp xe ra thì thấy có giấy tờ thì em đi cầm.
Qua đấu tranh, các đối tượng.
Khai nhận đã thực hiện 14 vụ.
Trộm cắp tại thành phố Biên Hòa, Trảng Bom.
Và thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Với 14 chiếc xe.
Máy trị giá hàng trăm triệu đồng.
Trong đó 11 chiếc các đối tượng.
Giao bán trên mạng xã hội và đã bán.
Cho một số người dân trên địa bàn thành phố.
Biên Hòa và các huyện Trảng Bom.
Còn lại ba chiếc xe máy.
Các đối tượng mang lên thành phố Hồ Chí Minh.
Cầm cố tại các tiệm cầm đồ.
Hiện công an đã thu hồi được 8 chiếc xe.
Là tang vật mà các đối tượng trộm cắp.
Đang tiếp tục xác minh thu hồi một số.
Tài sản khác mà các đối tượng đã mang.
Đi cầm cố.
Hôm nay thì.
Sau một thời gian thì.
Lực lượng công an đã tìm thấy xe.
Và báo cho em.
Để lên làm thủ tục.
Để nhận lại xe thì em cảm thấy.
Em rất là vui mừng.
Và tự hào về các anh.
Và thông qua.
Cái điều này thì em.
Sẽ cẩn thận hơn.
Qua các cái vụ việc này.
Thì cũng mong rằng.
Chúng ta trong quá trình.
Bảo quản tài sản.
Thì cố gắng nâng cao.
Cái ý thức.
Nhất là cái phương tiện xe máy.
Đồng thời, đối với các cửa hàng.
Các cái tiệm tạp hóa.
Và các cửa hàng kinh doanh nhỏ.
Thì cũng nên có bố trí.
Để bảo quản tài sản.
Cho khách hàng của mình.
Được biết đối tượng Phạm Minh Tiến.
Đang bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai.
Ra quyết định truy nã.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và sử dụng con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Hiện công an thành phố Biên Hòa.
Đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Và xử lý nghiêm các đối tượng.
Theo quy định của pháp luật.
Công an quận Bình Tân.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa triệt phá khởi tố hai đối tượng.
Tham gia đường dây vận chuyển pháo nổ.
Thu giữ hơn 600 kg pháo các loại.
Qua công tác nghiệp vụ công an quận Bình Tân.
Đã xác định được đối tượng Nguyễn Thành Liêm.
Có hộ khẩu thường trú xã Bà Điểm, huyện Hóc Môn.
Tham gia đường dây nói trên.
Vào ngày 28 tháng 4.
Công an quận Bình Tân.
Đã tiến hành kiểm tra bắt quả tang.
Hành vi vận chuyển hàng cấm của Nguyễn Thanh Liêm.
Khám xét nơi ở và một số địa điểm liên quan.
Công an quận Bình Tân đã thu giữ.
Gần 630 kg pháo nổ và nhiều tài liệu.
Mở rộng điều tra, công an quận Bình Tân.
Tạm giữ đối tượng Trần Văn Nhơn.
Có hộ khẩu thường trú huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long.
Vào ngày 3 tháng 5.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Tân.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam đối với hai bị can.
Về tội vận chuyển hàng cấm.
Hiện công an quận Bình Tân tiếp tục khẩn trương.
Truy xét mở.
Rộng. Trong phần tiếp theo.
Trung Quốc bác cáo buộc viện trợ.
Cho Nga chống Ukraine.
Cả nước hiện nay đã có 7 tỉnh thành.
Miễn giảm lệ phí.
Khi người dân thực hiện giao dịch.
Trên dịch vụ công trực tuyến.
Mọi khách hàng được mua điện tái tạo.
Mà không cần qua EVN.
Là một trong những đề xuất mới đáng chú ý.
Có trong cụm chính sách ngay sau đây.
Văn phòng Chính phủ.
văn phòng chính phủ
Thông báo kết luận phiên họp lần thứ 8.
Của Ủy ban Quốc gia về chuyển đổi số.
Theo đó, Thủ tướng yêu cầu 7 Ủy ban nhân dân.
Các tỉnh thành phố An Giang, Cần Thơ, Đắk Nông.
Kiên Giang, Sóc Trăng, Tây Ninh.
Và thành phố Hồ Chí Minh khẩn trương trình.
Hội đồng Nhân dân cung cấp.
Ban hành nghị quyết về miễn, giảm phí, lệ phí.
Trong sử dụng dịch vụ công trực tuyến.
hoàn thành trong tháng năm năm hai nghìn hai mươi
Thủ tướng cũng yêu cầu.
Các bộ, cơ quan địa phương khẩn trương.
Kiện toàn ban chỉ đạo chuyển đổi số.
Trước ngày mười tháng năm.
Bảo đảm hoạt động mạnh mẽ, thực chất hiệu quả.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Cục Hàng không đã thành lập.
Đoàn kiểm tra hoạt động bán vé.
Kê khai, niêm yết giá vé máy bay.
Của các hãng hàng không Việt Nam.
Theo quyết định kiểm tra hoạt động bán vé.
Kê khai, niêm yết giá vé máy bay.
Của các hãng hàng không.
Đoàn kiểm tra gồm 10 người.
Do Phó Cục trưởng Cục Hàng không làm trưởng đoàn.
Thời hạn kiểm tra trong 3 ngày làm việc.
từ ngày bảy đến ngày chín tháng năm năm hai nghìn hai mươi bốn

Trước đó, ngày 3 tháng 5.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải phát công văn.
Yêu cầu Vụ Vận tải và Cục Hàng không Việt Nam.
Kiểm tra, rà soát tình trạng.
Giá vé máy bay nội địa tăng cao.
Bộ Công Thương vừa hoàn thiện.
Dự thảo nghị định của chính phủ.
Về cơ chế mua bán điện trực tiếp.
Giữa đơn vị phát điện với khách hàng.
Sử dụng điện lớn DPPA.
Trong đó cho phép các nhà máy điện gió.
Điện mặt trời được phép bán trực tiếp.
Cho khách hàng thông qua đường dây riêng.
Hoặc lưới quốc gia.
Theo đó, dự thảo quy định về cơ chế DPPA.
Sẽ áp dụng cho các đối tượng.
Bao gồm các đơn vị phát điện sở hữu.
Nhà máy điện gió, điện mặt trời.
Đấu nối vào hệ thống điện quốc gia.
Và có công suất đặt từ 10 MW trở lên.
Các khách hàng lớn.
Tham gia cơ chế DPPA.
Là các tổ chức cá nhân.
Đang mua điện phục vụ cho mục đích sản xuất.
Từ cấp điện áp 22 kV trở lên.
Các đơn vị điện lực gồm.
EVN và đơn vị điều độ hệ thống điện.
Điều hành giao dịch thị trường điện.
Và đơn vị bán lẻ điện.
Chúng ta sẽ cùng đến với những nội dung.
Đáng chú ý trong mục điểm báo.
Thưa quý vị, một trong các sự kiện được các báo thông tin.
Nhiều nhất đó là sự kiện đặc biệt.
Quan trọng lễ kỷ niệm 70 năm.
Chiến thắng Điện Biên Phủ.
Đây là hoạt động chính trị vô cùng quan trọng.
Nhằm khơi dậy phát huy truyền thống yêu nước.
Chủ nghĩa anh hùng cách mạng.
Tại buổi lễ, Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Đã đọc diễn văn kỷ niệm.
Ôn lại chiến công hào hùng 70 năm về trước.
Của quân và dân ta.
Báo Công an Nhân dân đã giới thiệu toàn văn.
Diễn văn của Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Bài phát biểu đã nhấn mạnh đến sự khắc ghi.
Và biết ơn công lao to lớn của các bậc tiền bối.
Các anh hùng liệt sĩ, các mẹ Việt Nam anh hùng.
Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Các thế hệ cán bộ, tướng lĩnh, sĩ quan.
Chiến sĩ, thanh niên xung phong.
Dân công hỏa tuyến.
Các đồng chí thương binh, bệnh binh.
Gia đình liệt sĩ cùng toàn thể.
Các lực lượng vũ trang và nhân dân ta.
Trên khắp mọi miền của Tổ quốc.
Đã tận tâm, tận lực, anh dũng hy sinh.
Chiến đấu quên mình.
Cùng góp phần làm nên chiến thắng lịch sử.
Điện Biên Phủ, lừng lẫy Nam Châu.
Chấn động địa cầu.
Thủ tướng khẳng định thời gian tới.
Cần tiếp tục khơi dậy, thúc đẩy mạnh mẽ tinh thần.
Quyết chiến quyết thắng của chiến dịch.
Điện Biên Phủ năm xưa, vượt qua khó khăn.
Thách thức, quyết tâm phấn đấu cao nhất.
Để tiếp tục lập nên những kỳ tích.
Điện Biên Phủ mới trong sự nghiệp.
Xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam.
Xã hội chủ nghĩa.
Sắp đến kỳ thi tốt nghiệp.
trung học phổ thông năm học hai nghìn hai mươi bốn hai nghìn hai mươi năm
Đại diện Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Đề nghị không để xảy ra tình trạng.
Phụ huynh xếp hàng chen lấn.
Để nộp hồ sơ xin học cho con.
Tại các trường. Thông tin trên báo điện tử.
Vietnamnet.
Theo báo cáo của Giám đốc Sở.
Giáo dục và Đào tạo Hà Nội năm 2024.
Thành phố diễn ra hai kỳ thi.
Lớn là tốt nghiệp trung học phổ thông.
Và thi vào lớp 10. Hà Nội.
Sẽ có 81.000 thí sinh.
Được tuyển vào các trường trung học phổ thông công lập.
Chiếm 61% trong tổng số.
Các em tốt nghiệp trung học cơ sở.
Do vậy, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Yêu cầu Sở Giáo dục và Đào tạo.
Công bố sớm danh sách điểm thi.
Của kỳ thi vào lớp 10 và tốt nghiệp.
Trung học phổ thông để các đơn vị địa phương.
Triển khai phương án bảo đảm an toàn.
Tập huấn cho cán bộ coi thi.
Đảm bảo xử lý các tình huống phát sinh.
Từ đầu năm đến nay, giá vàng.
Liên tục tăng mạnh khiến nhà đầu tư.
Lãi đậm dù giá vàng đang ở ngưỡng.
Kỷ lục nhưng nhiều người vẫn.
Xếp hàng để mua vào. Một số cửa hàng.
Kinh doanh vàng bạc đá quý tại Hà Nội.
Những ngày này thậm chí phải lùi lịch.
Trả vàng cho khách khi mà lượng người.
Đổ về giao dịch quá đông. Báo Lao Động.
Phản ánh về vấn đề này.
Tại một số cửa hàng kinh doanh vàng.
Bạc đá quý tại Hà Nội 2 ngày gần đây.
Lượng khách giao dịch rất đông. Đặc biệt.
Với việc giá vàng tăng cao, có nhiều.
Người đã lãi cả chục triệu đồng một lượng.
Nếu mua vàng từ đầu năm. Đáng chú ý.
Là dù vẫn có khách mua nhưng.
Không ít người quyết định chốt lời.
Khi vàng đang ở mức cao kỷ lục.
Có trường hợp khách xếp hàng trực tiếp.
Giao dịch với nhau ở cửa vì.
Chờ đợi quá lâu.